Những ngày qua, do diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Nhiều khu cách ly y tế tập trung đã phải dồn dịch nơi ăn.
Và để có thể tiếp nhận công dân lao động từ nước ngoài trở về.
Sự vất vả thể hiện rất rõ nhưng mà được sự hợp tác tích cực của các công dân.
Sự phối hợp nhịp nhàng giữa cơ quan chuyên môn và đặc biệt là sự hy sinh thầm lặng.
Của đội ngũ y bác sĩ cũng như là những người trực tiếp phục vụ.
Phút tại khu cách ly y tế tập trung bệnh xá Quân Y 40 rất yên tĩnh.
Chỉ có những âm thanh phát ra từ vật dụng chuyên dùng để vận chuyển thức ăn.
Của các chiến sĩ phục vụ, đảm bảo công tác hậu cần. Ở nhà thì cũng có đôi chút vấn đề gặp khó khăn. Trong quá trình làm nhiệm vụ thì nói chung là nếu mà một mình tôi mà phục vụ cũng rất là nhiều khu nên là các anh em ở đơn vị đây cũng.
Sau khi được tiếp nhận vào đơn vị, đội ngũ y bác sĩ thăm khám sức khỏe.
Đo thân nhiệt, hướng dẫn tận tình, tỉ mỉ công tác vệ sinh cá nhân.
Sắp xếp nơi nghỉ, đặc biệt là chế độ ăn theo tiêu chuẩn bộ đội đủ định lượng.
Đảm bảo chất lượng cơm chín nước sôi, tạo được ấn tượng, sự yên tâm của công dân.
Khi được cách ly y tế tại bệnh xá quân y.
40. Rất là nhiệt tình, các đồng chí ở đây tiếp xúc và nói về những quy định.
Để mà mình phòng chống cho nó tốt này, ăn uống vệ sinh hoạt động là rất là nhiệt tình, thoải mái.
Mỗi bữa ăn ngon cùng sự chăm sóc tận tình chú đáo về sức khỏe y tế.
Thì trong đó còn gửi gắm cả tấm lòng chứa nặng ân tình của đội ngũ y bác sĩ.
Chiến sĩ phục vụ đối với công dân ở khu.
Cách ly tập trung như bệnh xá Quân Y 40 sẽ giúp nhanh chóng đẩy lùi dịch covid mười chín.
Để mọi người có thể trở về với gia đình.